Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức cập nhật thông tin về quá trình xây dựng chương trình.
Lồng ghép giới và giáo dục tài chính trong chương trình môn học phổ thông.
Đây là một trong những hoạt động trọng tâm của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam năm 2019.
Để thực hiện nhiệm vụ giám sát và phản biện xã hội, lồng ghép giới trong xây dựng luật pháp, chính sách.
Với mục tiêu đến năm 2030, xóa bỏ bất bình đẳng giới trong giáo dục và bảo đảm rằng.
Tất cả những người đi học tiếp nhận kiến thức và kỹ năng cần thiết để thúc đẩy phát triển bền vững.
Thông qua nhiều cách, trong đó có giáo dục để phát triển bền vững là lối sống bền vững.
Quyền con người, bình đẳng giới, đạt được bình đẳng giới và trao quyền cho tất cả phụ nữ và em gái.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến khuyến nghị để công tác lồng ghép giới vào giảng dạy ở trường học.
Đạt hiệu quả cao nhất thì cần phải có sự phối hợp đồng bộ từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến từng trường, cơ sở giáo dục thành viên.
Để nắm bắt, vận dụng một cách chính xác vào đặc thù về giới ở từng địa phương.